Như truyền hình Nhân dân đã đưa tin, vào ngày 8 tháng 8, một trận mưa lớn đã làm ngập toàn bộ khu vực trường trung học cơ sở xã Simacai, huyện Simacai, tỉnh Lào Cai và khu nhà ở bán trú của học sinh tại đây, ước tính thiệt hại khoảng 1 tỷ đồng.
Hiện công tác khắc phục đang được nhà trường cùng các thầy cô nỗ lực thực hiện, bảo đảm thời gian nhập học cũng như khai giảng cho các em.
Đây là những gì còn sót lại của kho gạo dự trữ cho năm học mới. Hơn 700 kg gạo bị nước ngập không còn sử dụng được nữa.
Khu bán trú của các em học sinh và nhà công vụ của giáo viên cũng trong tình trạng tương tự, nước ngập gây hư hỏng và tiềm ẩn nhiều rủi ro về nguy cơ gây sụt lún.
Và hiện tại thì trong ngày 19 này thì nhà trường cũng đã xin được 4 bao gạo.
Số lượng mà gạo thiếu thì sẽ tiếp tục để có những phương án đảm bảo cho các cháu.
Trong cái thời gian mà đợi gạo mới.
Ngay sau khi nước rút, chính quyền huyện Simacai đã huy động các lực lượng cùng nhà trường tham gia khắc phục hậu quả.
Trước mắt toàn bộ khu bán chú sẽ được chuyển tạm đến nơi mới gần trường.
Gạo và các thiết bị hư hỏng đang được lên phương án hỗ trợ.
Các thầy cô vẫn đang nỗ lực dọn dẹp, bảo đảm năm học mới cho các em.
Theo lịch, ngày 19 tháng 8, các em học sinh sẽ tập trung tại trường và ngày 5 tháng 9, toàn tỉnh Lào Cai sẽ tổ chức lễ khai giảng năm học mới.
Huyện đã trích ra cái nguồn mà hỗ trợ bão lũ để đảm bảo cái cơ sở vật chất tối thiểu cho nhà trường để đủ cho khai giảng.
Đầu tiên, cái thứ hai nữa là chúng tôi phòng đã có một cái văn bản là kêu gọi các trường trên địa bàn huyện ủng hộ đấy bằng vật chất và bằng tiền.
Chúng tôi sẽ hỗ trợ cho nhà trường và hỗ trợ cho giáo viên mà bị thiệt hại.
Chúng tôi cũng đã kêu gọi được một số cái nguồn xã hội hóa hỗ trợ cho nhà trường chăn màn cho học sinh. Vượt qua những khó khăn, có thể nói tới thời điểm hiện tại, công tác khắc phục hậu quả và chuẩn bị cho năm học mới tại trường.